Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Phan Thanh Thơm, sinh năm 1977, ngụ tại xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 8, Thơm sau khi đi uống rượu về.
Được Nguyễn Văn Sơn chở bằng xe máy lưu thông hướng Giá Rai về xã Long Điền.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh Covid 19 đóng tại phường 1 thị xã Giá Rai.
Thì được lực lượng trực chốt ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên cả hai đều không xuất trình được giấy đi đường, có thái độ không chấp hành.
Và có biểu hiện say rượu nên lực lượng tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đối tượng Thơm có lời lẽ lớn tiếng, dùng tay đánh vào mặt là một thành viên.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt té ngã.
Tại phiên tòa, sau khi đánh giá toàn bộ chứng cứ và các tình tiết liên quan.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thanh Thơm 6 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.